Tuy không phải là một trong những loại nông sản.
Chủ lực của tỉnh Hậu Giang.
Nhưng thời gian qua.
Nông dân dùng đất bị nhiễm phèn mặn.
Ở quyện Phụng Hiệp.
Và quyện Long Mỹ.
Chọn cây mãng cầu xiêm để chuyển đổi.
Đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Đem lại thu nhập ổn định.
Cho nông dân.
Vì vậy địa phương và nông dân nơi đây.
Đang ra sức gìn giữ.
Phát triển loại cây trồng này.
Theo hướng chất lượng, bền dững.
Tiến tới xây dựng nhãn hiệu.
Mãn cầu Hậu Giang.
Là nông sản.
Chủ lực cho tỉnh nhà.
Cây mãng cầu xiêm bắt đầu bén rễ.
Với dùng đất này đã từ rất lâu.
Đặc biệt nhờ thổ nhưỡng.
Đất đai phù hợp.
Nên chất lượng trái mãng cầu xiêm ở đây.
Mang hương vị ngọt chua.
Đặc trưng riêng.
Khác hẳn với sản phẩm cùng loại.
Được trồng ở những tỉnh khác.
Trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Từ đó thương lái gần xa.
Rất ưa chuộng.
Hiện đầu ra của loại trái cây này.
Đang rộng mở.
Ngoài thương lái trong và ngoài địa phương.
Đến thu mua.
Thời gian gần đây còn có doanh nghiệp.
Vào tận nhà để bàn chuyện.
Hợp đồng bao tiêu sản phẩm.
Điều này còn góp phần.
Thúc đẩy người dân mạnh dạng.
Ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Sản xuất theo hướng hàng quá lớn.
Tập trung, đáp ứng yêu cầu thị trường.
Một trong những người đi đầu.
Trong mô hình trồng mãng cầu xiêm.
Là ông Võ Văn Phải.
Ở xã Hòa Mỹ, huyện Phụng Hiệp.
Tỉnh Hậu Giang.
Ông phải kể lại.
Khoảng 6 năm trước.
Gia đình ông phá bỏ 7 công mía.
Để trồng mãng cầu xiêm bằng hạt.
Thấy hiệu quả.
Gia đình đã nhân rộng lên 4 hectare.
Thông thường mãng cầu xiêm cho trái.
Hai vụ một năm.
Vụ thuận vào mùa nắng.
Và vụ nghịch vào mùa mưa.
Tuy nhiên, để mãng cầu tự thụ phấn.
Sẽ cho trái rất ít.
Do vậy, qua thời gian nghiên cứu, học hỏi.
Ông phải đã tìm ra bí quyết.
Để thụ phấn cho cây mãng cầu ra trái nhiều.
Và có trái quanh năm.
Khi hỏi bí quyết.
Ông Phải chia sẻ.
Cách đơn giản hơn là lắc bông mãn cầu.
Cho nhụy và phấn rơi vào đáy hoa.
Mãng cầu mới đậu quả.
Nhờ phương pháp này.
Mà vườn mãng cầu của ông Phải.
Cho năng suất khá cao.
Cây mãng cầu 2 năm tuổi.
Đạt từ 50 đến 70 kg một cây.
Những cây lâu năm hơn.
Có thể đạt từ 100 kg đến 150 kg.
Một cây một năm.
Với giá bán từ 18 đến 30 đồng một ký.
Tùy vào thời điểm.
Tính ra mỗi năm.
Một hectare mãng cầu xiêm.
Ông thu nhập khoảng 350 triệu đồng.
Trong quá trình mà.
Sản xuất cây lúa.
Cũng được cái năng suất cao rồi.
Nhưng mà cái giá.
Đụng cái giá thành.
Nó nhiều cái.
Có khi là lúc nó rẻ.
Rẻ, giá nó không được cao.
Vì mình thấy cái mãng cầu này nè.
Thì mình cũng nghiên cứu.
Mình trồng đó.
Mình thấy nó phù hợp với cái vùng đất của mình.
Hơn nữa là cái năng suất.
Cao, lợi nhuận của bà con nó nhiều.
Thì ngoài những cái.
Như đặc biệt năm nay.
Giá thành nó cũng rớt.
Nhưng mà so với lúa.
Nó cũng gấp bốn.
Bằng lúa.
Thành ra mình thấy.
Cái này thì mình cố gắng.
Duy trì.
Vận động bà con.
Mình tiếp tục là.
Củng cố nó.
Giữ nó lại.
Thì giờ cái hướng ra.
Thì cũng có được.
Nhiều công ty.
Người ta bao tiêu đó.
Ta mua.
Thấy cũng đáng mừng.
Cây mãng cầu.
Có khả năng là.
Chủ lực của địa phương.
Được nhiều năm nữa.
Theo ông Phải.
Mãng cầu xiêm.
Thuộc nhóm cây lâu năm.
Dường cây khoảng 20 tháng tuổi.
Là có thể thu hoạch lứa trái đầu tiên.
Bắt đầu năm thứ ba trở đi.
Năng suất sẽ gia tăng đáng kể.
Nếu bà con áp dụng kỹ thuật chấm nụ.
Tức thụ phấn nhân tạo.
Thì vườn cây cho trái liên tục.
Góp phần tạo nguồn thu nhập thường xuyên.
Cho gia đình.
Thay vì áp dụng phương pháp chấm nụ quen thuộc.
Một số hộ trồng mãng cầu nơi đây.
Đã ứng dụng khá thành công.
Kỹ thuật phun phấn.
Trực tiếp lên nụ.
Bên cạnh tiết giảm đáng kể thời gian.
Công lao động.
Thì giải pháp thụ phấn bằng kỹ thuật mới này.
Giúp vườn cây đậu trái to.
Đồng đều, mẫu mã đẹp.
Thế nhưng đòi hỏi nhà vườn.
Phải xác định đúng độ nở của hoa trên cây.
Để phun phấn.
Đạt được hiệu quả cao nhất.
Tại địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Có nhà vườn trồng mãng cầu xiêm.
Và nhà vườn trồng ghép gốc bình bát.
Đối với cây giống ghép bình bát.
Thì thích hợp ở những dùng đất trũng.
Nhiễm phèn mặn.
Nhưng hạn chế của loại cây này.
Là cho trái ít trong mùa nắng.
Còn cây mãng cầu trồng bằng hạt.
Có sức chống chịu tốt hơn.
Và cho trái gần như quanh năm.
Việc xử lý cho trái.
Cũng dễ dàng hơn.
Tỷ lệ trái tròn đều, mang vị ngọt thanh.
Năng suất trái đạt.
Tương đương nhau.
Nhưng chất lượng trái của cây trồng bằng hạt.
Luôn đạt cao.
Vì thế giá bán cũng cao hơn mãng cầu ghép.
Từ 2.000 đến 3.000 đồng một ký.
Từ mô hình trồng mãng cầu xiêm bằng hạt.
Cho thu nhập cao của ông Phải.
Nhiều nông dân đã cải tạo.
Vườn tạp học hỏi trồng theo.
Từ đó diện tích tăng dần lên.
ngày mười chín tháng năm
Với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Các nhà vườn trong ấp.
Quyết định thành lập tổ hợp tác sản xuất.
Mãn cầu xiêm với 48 thành viên.
Diện tích 41 hectare.
Đến ngày 20 tháng 4 năm.
Tổ hợp tác này chính thức.
Chuyển thành hợp tác xã.
Thu hút 91 nhà vườn trong xã Hòa Mỹ.
Với tổng diện tích trồng mãng cầu xiêm bằng hạt.
Việc thành lập hợp tác xã.
Nhằm hướng đến đăng ký nhãn hiệu hàng hóa.
Tạo thuận lợi trong việc ký kết hợp đồng bao tiêu.
Với các doanh nghiệp thu mua.
Với số lượng lớn.
Giúp ổn định đầu ra cho bà con xã viên.
Thì bây giờ mình được ký hợp đồng.
Với công ty mà bán được cái giá này.
Thì nhân dân ta rất mừng, rất phấn khởi.
Bởi vì từ đây tới 5-6.
Mình cầm cái giá này hoài cũng không sợ sụt.
Giờ tụi tôi yên tâm chỉ giờ lo phục vụ bán cầu.
Thấy còn lo giá cả rồi.
Một lần cắt gì chứ chưa biết bữa nay nó cân bao nhiêu.
Bữa nay biết chở ở đây là giá gì rồi.
Rồi mai coi bốt cỡ cũng biết giá này mừng lắm chứ.
Phải phấn khởi.
Còn ngày mà không có cái này.
Trở lại không biết bữa nay nó cân mình mấy ngàn mình không biết cái cân.
Trái bữa nay 9.000 chú ơi.
Mình phải chịu, 10.000 chú ơi mình phải.
Mà tôi chở đi 100 ký mãng cầu.
Tôi sẽ biết tôi được bao nhiêu tiền rồi đó.
Hiện nay theo nhu cầu của hợp tác xã.
Và các địa phương.
Ngành chức năng của quyện và tỉnh.
Đã phối hợp địa phương.
Khảo sát nhu cầu của hợp tác xã.
Để tiến tới xây dựng nhãn hiệu.
Mãn cầu xiêm Hậu Giang.
Theo đó, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các quyện tiến hành xây dựng đề án.
Phát triển dùng sản xuất mãng cầu xiêm.
Mục tiêu của đề án là phát triển dùng.
Mãn cầu theo hướng hiện đại, hàng hóa.
Có năng suất, chất lượng tốt, hiệu quả cạnh tranh.
Song song đó, ứng dụng tiến bộ kỹ thuật.
Vào sản xuất cho ra trái chất lượng.
Hướng đến xuất khẩu.
Việc xây dựng đề án.
Nhằm mục đích giúp cho mãng cầu xiêm.
Của các hợp tác xã nói chung.
Cũng như của xã Hòa Mỹ, quyện Phụng Hiệp nói riêng.
Dinh giữ được sản lượng, chất lượng.
Nên rất cần thiết.
Hữu cơ là cái dạng bền vững.
Của cây trái nói chung.
Cây mãng cầu nói riêng.
Thuốc hóa chất thì.
Nói chung là mình xài.
Cũng có xài.
Nhưng mà xài cái mức.
Hạn chế cái mức cho phép.
Ví dụ như bị dịch bệnh.
Nặng mình sẽ xài.
Còn nếu mà bình thường.
Thì mình đừng có xài cái hóa chất nhiều quá.
Hóa chất nhiều quá.
Coi như nó tồn đọng.
Trái cái thương phẩm.
Để mình bán cho cái nước ngoài.
Hay hoặc mình bán cho nội địa đi.
Mà cái thuốc mình nó tồn dư.
Trong cái thương phẩm.
Thì cái đó là không tốt.

Nhưng mà mình xài.
Hiện nay là phân bón vi sinh.
Hoặc thuốc sinh học.
Để mình ức chế lần lần thôi.
Dù khi nào gặp dịch bệnh cao.
Mình đưa nó vô.
Nhưng mà đưa nó vô.
Phải đúng cách ly.
Giữa cái thuốc.
Ta để trên nhãn hiệu.
Nếu mà 7 ngày.
Thì mình xịt 7 ngày.
Mình đưa cái trái thương phẩm ra bán.
Nếu mà ta để 14 ngày.
Phải nghiêm khắc cái đó.
Để giữ ổn định cái trái thương phẩm của mình.
Để đưa ra nước ngoài bán.
Hoặc là trong nước bán.
Mình giữ cái sản phẩm.

Ngon, người ta yêu chuộng.
Thì chắc chắn mình sẽ làm móng cầu này.
Nó bền vững hơn nữa.
Điểm đặc trưng ở xã Thuận Hòa.
Quyện Long Mỹ.
Là nơi có diện tích mãng cầu xiêm nhiều nhất quyện.
Với khoảng 70 hectare.
Diện tích mãng cầu ngày càng tăng.
Trong khi đó đầu ra chủ yếu.
Là bán cho thương lái nhỏ lẻ.
Không ổn định.
Nên giá cả cũng theo đó.
Mà liên tục sụp giảm.
Chính vì vậy các nhà vườn đã sáng tạo.
Sản xuất trà.
Từ trái mãng cầu.
Để nâng cao giá trị sản phẩm nông nghiệp.
Đến với xã Thuận Hòa.
Tận mắt thấy được quy trình sản xuất trà mãng cầu.
Khá đơn giản.
Với nguyên liệu duy nhất là trái mãng cầu chưa già.
Được gọt vỏ, rửa sạch.
Rồi cắt sợi.
Sau đó phơi khô và rang lại là xong.
Sau khi thành phẩm.
Trà mãng cầu được bán.
giết giá từ bốn trăm linh sáu trăm linh nghìn đồng một ký
trăm linh đồng một ký.
Trà mãng cầu có hương vị rất riêng.
Khi pha sẽ tỏa ra mùi thơm.
Và có vị đắng nhẹ.
Rất dễ uống.
Đặc biệt không sử dụng hóa chất phẩm màu.
Nên đang rất được người tiêu dùng ưa chuộng.
Cùng với việc làm trà mãng cầu.
Thì các chị em phụ nữ nơi đây.
Cũng tranh thủ thời gian làm mất mãn cầu.
Để sử dụng trong gia đình.
Và bán cho các mối quen.
Trong những ngày lễ Tết.
Với giá từ 100 đến 120 nghìn đồng một ký.
Đây là điều kiện để loại trái cây này.
Có đầu ra ngày càng ổn định hơn.
Năm nay thấy như cái mãng cầu của mình có chín.
Rồi mình hái xuống.
Làm mứt mới đầu.
Tính để làm mình để dùng trong gia đình thôi.
Rồi cái làm cái khách hàng.
Như có khách lại.
Mình mời người ta ăn.
Cái người ta thấy ngon thấy.
Đạt yêu cầu người ta cái hợp vệ sinh.
Thành ra khách hàng đặt.
Như hằng ngày thu nhập.
Càng khá hơn chút.
Ở ấp 2 xã Thuận Hòa thì.
Nổi tiếng về trái mãng cầu.
Những cái năm gần đây.
Thì cái giá trị cái trái mãng cầu.
Nó cũng bấp bênh.
Nó xuống dốc.
Cho nên là các chị em á.
Sản xuất ra cái trà mãng cầu.
Để nâng lên cái giá trị.
Của cái sản phẩm.
Cái trái với mãng cầu.
Chỗ các chị em cũng.
Thống nhất với nhau.
Thành lập cái tổ hợp tác.
Sản xuất trà mãng cầu.
Và sẽ xây dựng.
Thương hiệu của trà mãng cầu.
Tại F2.
Có được kết quả đó.
Là nhờ vào sự hỗ trợ đắc lực.
Của ngành nông nghiệp.
Về mặt khoa học kỹ thuật.
Và sự cố gắng tìm tòi sáng tạo.
Của nhiều nông dân.
Với giá trị kinh tế cao.
Từ đó diện tích cây mãng cầu.
Được bà con nông dân lựa chọn.
Trồng nhiều ở các địa phương.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang, hiện toàn tỉnh có khoảng 700 hectare mãng cầu, tập trung nhiều ở.
Phụng Hiệp và quyện Long Mỹ.
Mặc dù diện tích cây trồng có tăng.
Nhưng đầu ra trái mãng cầu.
Vẫn được ổn định.
Nhờ có độ mối tiêu thụ.
Mới đây, công ty trách nhiệm hữu hạng.
Một thành viên chế biến nông sản Tiến Thịnh.
Cũng ký hợp đồng thu mua trái mãng cầu.
Của bà con nông dân xã Hòa Mỹ.
Quyện Phụng Hiệp.
Để sản xuất thành nước uống xuất khẩu.
Giá trái mãng cầu ngoài thị trường đôi khi còn giao động.
Nhưng phần đông hộ trồng mãng cầu ở huyện Phụng Hiệp, Long.
Đều thấy phấn khởi.
Vì đầu ra không gặp khó.
Nhiều nông dân ở đây còn mong muốn.
Trái mãng cầu của họ trồng.
Sớm có được thương hiệu độc quyền.
Cho bà con nông dân.
Giải pháp nữa là phải tổ chức lại sản xuất.
Tất nhiên là phải làm tập trung.
Hợp tác mới được.
Chứ không hạn chế.
Cái tư nhân tự phát.
Ở đây đầu tiên phải có.
Cái tổ hợp tác.
Rồi cái hợp tác xã.
Cái nữa là phải ứng dụng mạnh.
Cái khoa học công nghệ.
Thì cái này để cho sản phẩm mình.
Nó bám được.
Với thị trường.
Thì không thể coi nhẹ.
Rồi chúng tôi cũng thấy là.
Cái cơ sở.
Sản xuất rồi mình.
Cũng phải cải tiến.
Cải tiến hợp lý hóa sản xuất.
Rồi tăng cường máy móc.
Tránh cái giảm bớt.
Cái thủ công.
Góp phần hạ cái giá thành.
Cái này cũng là cái sống còn.
Trong kinh tế học.
Thì ông nào giá thành thấp nhất.
Là người đó thắng cuộc.
Bà con nhà vườn nơi đây cho rằng.
Nếu trái mãng cầu có được nhãn hiệu hàng hóa.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Trong việc ký kết hợp đồng bao tiêu sản phẩm.
Với các doanh nghiệp thu mua.
Có số lượng lớn được dễ dàng hơn.
Vì trong thực tế.
Cây mãng cầu xiêm không những góp phần cải thiện.
Được đời sống kinh tế của người dân địa phương.
Mà còn mở ra hướng cho người nông dân.
Lựa chọn chuyển đổi giống cây trồng phù hợp.
Xóa dần diện tích vườn tạp.
Kém hiệu quả của Hậu Giang nói riêng.
Và vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung.